Hội đồng Nhân dân nhiệm kỳ 2016-2021 và đưa đón các đoàn khách quốc tế.
Công an thành phố Hà Nội thông báo phân luồng giao thông và tổ chức hướng đi cho các loại phương tiện như sau.
Cụ thể, từ 9 h đến 22 h ngày 23 tháng 5 năm 2016 và từ 9 h đến 14 h ngày 24 tháng 5 năm 2016.
Tạm cấm đối với các xe ô tô tải có tải trọng hàng hóa từ 500 kg trở lên, xe ô tô chở khách, xe taxi.
Hạn chế đối với xe ô tô cá nhân, xe mô tô hoạt động trên các tuyến đường.
Võ Văn Kiệt, Võ Nguyên Giáp, Phạm Hùng, Phạm Văn Đồng, Trần Duy Hưng, Nguyễn Chí Thanh, Kim Mã, Nguyễn Thái Học.
Chu Văn An, Trần Phú, Điện Biên Phủ, Độc Lập, Hoàng Văn Thụ, Hoàng Diệu, Lê Hồng Phong, cầu Nhật Tân.
Võ Chí Công, Vành Đai 2, Tôn Đức Thắng, Nguyễn Lương Bằng, Lê Văn Lương, Láng Hạ, Khuất Duy Tiến, Đại lộ Thăng Long.
Phần đường tiếp giáp với Trung tâm Hội nghị Quốc gia, đoạn từ Trần Duy Hưng đến Lê Quang Đạo, Đỗ Đức Dục, Miếu Đầm.
Trong thời gian diễn ra cuộc bầu cử và đưa đón các đoàn khách quốc tế, Công an thành phố Hà Nội thông báo.
và tổ chức hướng đi cho các phương tiện
Cho các phương tiện trong diện tạm cấm, hạn chế khi tham gia giao thông theo các tuyến đường như sau.
Các xe ô tô từ quốc lộ 5 đi quốc lộ 1B Hà Nam chủ yếu qua cầu Vĩnh Tuy, Thanh Trì.
Xe từ các tỉnh phía Nam đi các tỉnh phía Bắc, đi đường Pháp Vân, Ngọc Hồi, đến Văn Điển, rẽ Phan Trọng Tuệ, tỉnh lộ 70, Phùng Hưng, Sa La, Văn Phú, Lê Trọng Tấn, tỉnh lộ 70, Nhổn, quốc lộ 32, cầu Vĩnh Thịnh đi Phú Thọ, Vĩnh Phúc và ngược lại.
Xe từ quốc lộ 5 đi các tỉnh phía Bắc, đi quốc lộ 5, cầu Đông Trù, quốc lộ 5 kéo dài, quốc lộ 3 và đi các tỉnh.
Riêng xe ô tô tải có trọng lượng toàn bộ cho phép tham gia giao thông từ 10 tấn trở lên từ phía Nam đi phía Bắc đến Phùng Hưng, Sa La, Văn Phú, Quang Trung, Hà Đông sẽ đi thẳng quốc lộ 6, Xuân Mai, đường Hồ Chí Minh, đại lộ Thăng Long hoặc đi thẳng ra quốc lộ 32, tỉnh lộ 70, Nhổn, quốc lộ 32.
Đối với các xe từ các tỉnh phía Bắc đi các tỉnh phía Nam, đi theo chiều ngược lại.